Thưa quý vị và các bạn.
Chỉ trong vài tháng trở lại đây, trên nhiều tỉnh thành liên tục xảy ra những sự cố mất an toàn liên quan đến xe đưa đón học sinh.
Khiến cho các bậc phụ huynh lo lắng và bất an.
Nhiều năm nay, xe đưa đón học sinh được xem là loại phương tiện giải quyết được nhu cầu đi lại của hàng chục triệu học sinh.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy công tác quản lý, giám sát loại phương tiện này còn nhiều bất cập, tiềm ẩn nhiều nguy cơ rủi ro.
Trong chương trình Tâm điểm ngày hôm nay, truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Bùi Văn Linh.
Vụ trưởng Vụ Giáo dục Chính trị và Công tác học sinh sinh viên, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Một chiếc xe 7 chỗ chở khoảng chục cháu nhỏ tới trường tiểu học An Phú, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đang đi trên đường thì bất ngờ bốc cháy.
Nhờ người dân kịp thời chữa cháy nên may mắn không xảy ra thiệt hại về người.
Ngày 29 tháng 11, xe ô tô 16 chỗ đang chở học sinh từ trường tiểu học Diên Hồng, xã Bắc Sơn về nhà.
Tới quốc lộ 1A qua huyện Trảng Bom thì cửa sau bung ra khiến hai em học sinh rơi xuống đường.
Đáng chú ý, chiếc xe này đã hết hạn đăng kiểm, không có phù hiệu xe kinh doanh vận tải.
Không có hợp đồng, tài xế dùng giấy phép lái xe giả.
Chỉ cách đó 3 ngày, cũng tại tỉnh Đồng Nai, một xe đang chở 16 học sinh lớp 1 ở Biên Hòa.
Từ trường tiểu học Phan Bội Châu, thành phố Biên Hòa về nhà giáo viên chủ nhiệm.
Thì cửa sau bung ra khiến ba em rơi xuống đường.
Đau lòng nhất phải kể đến sự việc cháu bé bị bỏ quên trên xe ô tô đưa đón, dẫn đến tử vong tại trường Gateway.
Sau những tai nạn đáng tiếc, đã có nhiều công văn của các cấp ngành yêu cầu hướng dẫn về việc rà soát dịch vụ đưa đón học sinh.
Thế nhưng sự vào cuộc của các ban ngành với hình thức công văn, văn bản hướng dẫn.
Liệu đã đủ để bảo đảm một quy trình an toàn cho dịch vụ đi lại chính đáng này của học sinh?
Thưa ông, xin được hỏi ông là hiện nay thì việc quản lý đối với ô tô đưa đón học sinh được quy định như thế nào trong các luật?
Với cái quy định của pháp luật hiện nay đấy thì chúng ta có quy định tại luật.
Giao thông đường bộ năm 2008. Thế tại điều 66.
Thì có quy định là cái loại hình mà kinh doanh vận tải hành khách theo tuyến cố định.
Thì đang quyết định cái nhóm đối tượng này.
Thứ hai là với 5 cái nhóm đối tượng.
Thì Sở Giao thông Vận tải thì cấp phép cho các cái đơn vị cung cấp dịch vụ này.
Để đưa đón học sinh tại các trường theo nhu cầu của phụ huynh.
Tiếp theo chúng ta có Nghị định 86.
Và cái thông tư 63 của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, thì Nghị định 86 của Chính phủ.
Thế thì cũng có quy định là các xe tham gia kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng thì phải có các cái đơn vị vận tải để tham gia.
Ví dụ như là doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh và được Sở Giao thông Vận tải cấp phép.
Vâng, rõ ràng là quy định pháp luật về xe đưa đón học sinh thì đã có.
Thế nhưng mà dường như là tại nhiều địa phương.
Rất là nhiều những nhà xe thì vẫn còn phớt lờ quy định này.
Vậy thì theo ông, khi mà xảy ra tai nạn thì trách nhiệm sẽ phải thuộc về ai?
Phân cấp quản lý nhà nước là có phòng giáo dục đào tạo.
Thì quản lý các trường mầm non, trường tiểu học, trường trung học cơ sở.
Thì trách nhiệm xảy ra trên địa bàn thì cơ quan quản lý cấp trên cũng sẽ chịu nhiệm.
Còn xảy ra đối với các cái trường ở trên địa bàn các quận huyện, thị xã hoặc là các trường trung học phổ thông.
Thì các đồng chí giám đốc sở sẽ chịu trách nhiệm.
Tuy nhiên thì phải xem là cái lỗi khi xảy ra đấy.
Thì nó cụ thể như nào thì sẽ quy ra các lỗi trực tiếp và lỗi người đứng đầu.
Thế còn ngoài ra thì nó có những cái dịch vụ mà do phụ huynh tự tổ chức cái hoạt động này.
Thì chúng tôi cũng sẽ yêu cầu là các hiệu trưởng rồi các cơ quan quản lý giáo dục ở địa phương.
Sẽ phải chỉ đạo và uốn nắn cái hoạt động này đi vào đúng cái.
Cái hướng dẫn quy định của Bộ Giáo dục Đào tạo cũng như là của ngành giao thông vận tải.
Ngay sau khi cái vụ việc ở Gateway xảy ra đấy.
Thì Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo cũng đã ban hành văn bản chỉ đạo.
Để triển khai các giải pháp nhằm đảm bảo an toàn tuyệt đối cho học sinh.
Trong đó thì có một điều rất quan trọng, tức là hiệu trưởng của nhà trường hoặc là người đại diện pháp lý.
Sẽ chịu trách nhiệm toàn bộ về vấn đề chất lượng.
Và sự an toàn của hoạt động này.
Và nhà trường nào xét thấy đủ điều kiện để cung cấp dịch vụ này cho phụ huynh.
Tạo điều kiện thuận lợi, đáp ứng nhu cầu có thực của phụ huynh thì mới triển khai.
Có rất nhiều ý kiến cho rằng là cần phải bổ sung thêm quy định về việc đảm bảo quản lý chặt hơn loại hình dịch vụ này.
Và nếu như mà cần thiết thì cũng nên có một quy định riêng về việc quản lý xe đưa đón học sinh.
Thế còn quan điểm của ông về vấn đề này như thế nào?
Cái điều này rất là quan trọng.
Và tại cái hội nghị sơ kết 9 tháng về an toàn giao thông và triển khai quý 4 năm 2019.
Thì ngành giáo dục đào tạo cũng đã kiến nghị chính thức và về cái việc là phải có một quy định riêng.
Chuyên sâu, mang tính gọi là đặc thù đối với những cái điều kiện liên quan để tổ chức cái hoạt động đưa đón học sinh.
Hiện nay thì chúng tôi cũng đang nhận chỉ đạo của Bộ trưởng.
Thì sẽ tiến hành nghiên cứu.
Các kinh nghiệm của các nước trên thế giới.
Và bên cạnh đó đấy thì sẽ có những cái nội dung cụ thể để gửi trực tiếp cho trưởng ban soạn thảo sửa đổi luật giao thông đường bộ 2008.
Trên kinh nghiệm của các nước ấy, thì chúng ta cũng thấy là cái loại hình xe đưa đón này nó có nhiều chính sách ưu tiên.
Thứ nhất là nó có màu riêng.
Thứ hai là có những quy định rất là chặt chẽ đối với lái xe.
Mà điều này thì tại phiên họp chính phủ.
Tháng 11 vừa qua thì hai đồng chí bộ trưởng cũng đã thống nhất báo cáo với Thủ tướng Chính phủ.
Và nhận được sự đồng thuận rất là cao.
Vâng, không phải ngẫu nhiên mà loại hình xe đưa đón học sinh trên thế giới đều mang tên gọi School Bus.
Tức là xe buýt học đường.
Điều đó có nghĩa là nó là loại phương tiện công cộng dành riêng cho học sinh.
Với các yêu cầu về nhận diện, về thiết kế phù hợp để dành riêng cho học sinh.
Với các tiêu chí an toàn đặc biệt.
Có lẽ đã đến lúc nước ta cũng cần xây dựng một bộ quy định cụ thể về tiêu chuẩn đối với loại hình xe này.
Và đến đây thì nội dung tiểu mục Tâm điểm cũng đã kết thúc.